Hơn 2,5 tấn lá khát, một loại lá có chứa ma túy cực độc đã bị các lực lượng chức năng phát hiện, bắt giữ tại cảng Nam Hải, thành phố Hải Phòng vào chiều ngày 11 tháng 5 vừa qua.
Container chứa 2,5 tấn lá khát trên có xuất xứ từ Kenya, châu Phi và được vận chuyển theo tàu nhập cảnh cảng Nam Hải, thành phố Hải Phòng ngày 2 tháng 2 năm 2018.
Theo khai báo, đây là lá chè và cà phê, lô hàng đã đi qua nhiều nước khi nhập cảnh vào Hải Phòng.
Trên vận đơn, người nhận hàng là một doanh nghiệp tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh. Tuy nhiên doanh nghiệp này đã từ chối nhận hàng.
Theo đánh giá ban đầu của giám định viên khoa học hình sự, xác định đây là lá khát, một chất ma túy có chứa chất cathinone, có mức độ độc hại gấp nhiều lần các loại ma túy thông thường.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.